Cập nhật giá vàng ngày 12 tháng 5.
Thưa quý vị, SJC chốt phiên giao dịch ngày 11 tháng.
Năm, niêm yết giá mua vào bán ra giảm về mức 88,8, 91,3 triệu đồng trên lượng.
Trong khi đó, giá vàng thế giới giảm nhẹ về 2.359,7 đô la Mỹ trên ao.
Theo đó, thời điểm cuối phiên giao dịch 11 tháng 5.
Tại công ty vàng bạc đá quý Sài Gòn SJC.
Niêm yết giá mua 88,80 triệu đồng trên lượng.
Giá bán là 91,3 triệu đồng trên lượng.
Giảm 300.000 đồng trên lượng giá mua vào.
Và giảm 1,1 triệu đồng trên lượng giá bán ra.
So với mở phiên sáng.
Tranh lệch giá mua bán vàng SJC.
Duy trì ở mức 2,3 triệu đồng trên lượng.
Giá vàng tại tập đoàn Doji.
Đến cuối ngày 11 tháng 5.
Đang được niêm yết giá mua bán.
Ở mức 88,7, 89,2 triệu đồng trên lượng.
Giảm 1,1 triệu đồng trên lượng giá mua vào và bán ra.
So với thời điểm mở phiên sáng.
Khoảng chênh lệch giữa giá mua và bán vàng doji.
Duy trì ở mức 1,5 triệu đồng trên lượng.
Giá vàng thế giới chốt phiên giao dịch 11 tháng 5.
Theo giờ Mỹ.
Tiếp tục giảm.
Hiện giá vàng giao ngay trên sàn Kitco.
đang ở mức 2.359,7 đô la Mỹ trên ao.
Giảm 3 đô la Mỹ trên ao.
So với phiên liền trước.
Quy đổi giá vàng thế giới theo tỷ giá ngoại tệ.
Tại Vietcombank.
Thời điểm ngày 11 tháng 5.
Một đô la Mỹ bằng 25.484 Việt Nam đồng.
Giá vàng thế giới tương đương 72,42 triệu đồng trên lượng.
Thấp hơn 18,89 triệu đồng trên lượng.
So với giá vàng SJC bán ra.
Cuối ngày 11 tháng 5.
Giá vàng đang chứng kiến đà tăng mới.
Khi nhiều ngân hàng trung ương bày tỏ sẵn sàng hạ lãi suất.
Căng thẳng địa chính trị tăng cao.
Và dữ liệu xuất khẩu của Trung Quốc phục hồi.
Biên tập viên châu Âu tại FX Street.
Nhận xét, giá vàng giao ngay được giao dịch cao hơn.
Sau khi một số ngân hàng trung ương lớn quyết định cắt giảm lãi suất.
Hoặc đưa ra tín hiệu sẵn sàng cắt giảm lãi suất.
Nhiều hơn trong tương lai.
Lãi thấp hơn khiến vàng trở thành một khoản đầu tư hấp dẫn hơn.
Đồng quan điểm.
Biên tập viên TheGoldAdvisor.com cho hay.
Bên cạnh việc mua vàng.
Của các ngân hàng trung ương đã hỗ trợ giá vàng.
Việc cắt giảm lãi suất vào cuối năm nay.
Có thể đẩy giá kim loại này lên cao hơn.
Vàng đã đạt nhiều mức cao chưa từng có.
Nhờ vào việc các ngân hàng trung ương mạnh mẽ mua vào.
Clark cho rằng.
Việc mua vàng của các ngân hàng trung ương.
Đã đạt đến đỉnh cao.
Sau 15 năm tăng chỉ tiêu vào vàng.
Ông cũng cho hay.
Việc cắt giảm lãi suất bởi Cục Dự trữ Liên bang Mỹ Fed.
Có thể là một động lực thực sự.
Cho kim loại quý này.
Mốc giá 2.500 đô la Mỹ trên ao.
Là mốc giá dễ dàng có thể đạt được trong năm nay.
Theo một số chuyên gia.
Bế tắc trong các cuộc đàm phán ngừng bắn giữa Israel và Hamas.
Cộng với những báo cáo liên quan đến tình hình.
Của cuộc xung đột Nga-Ukraine.
Cũng khiến nhà đầu tư tìm kiếm đến vàng.
Như một nơi trú ẩn an toàn.
thưa quý vị thời gian gần đây
Gần đây.
Giá vàng miếng tăng điên cuồng và có dấu hiệu khó kiểm soát.
Tính đến cuối ngày 10 tháng 5.
Giá vàng miếng SJC đã tăng lên mức cao nhất là 92,4 triệu đồng một lượng.
Đắt chưa từng có.
Trước tình hình giá vàng miếng trong nước và giá vàng quốc tế.
Tranh lệch ở mức cao.
Chính phủ đã ngay lập tức yêu cầu khắc phục.
Bảo đảm thị trường vàng hoạt động ổn định.
Hiệu quả, lành mạnh, công khai, minh bạch.
Đúng quy định của pháp luật.
Không để vàng hóa nền kinh tế.
Vàng tăng giá mất kiểm soát.
Cần bình ổn nhanh chóng để không gây hệ lụy kinh tế.
Phân tích việc giá vàng tăng cao tác động đến nền kinh tế.
Các chuyên gia cho rằng.
Vàng không còn là phương tiện thanh toán.
Nên giá vàng biến động cũng sẽ tác động không nhiều đến kinh tế vĩ mô.
Tuy nhiên, nếu kéo dài sẽ vẫn gây nhiều hệ lụy.
Tiến sĩ Bùi Trinh phân tích.
Giá vàng tăng cao là do nguồn cầu lớn.
Chứng tỏ vàng đang thu hút một lượng lớn tiền saving.
Tức là tiền tiết kiệm hoặc tiền dư thừa trong dân.
Mà đây chính là dòng tiền có thể dùng để tái đầu tư, sản xuất, thúc đẩy phát triển nền kinh tế.
Ông Trinh cho hay.
Lấy tổng thu nhập trừ đi tiêu dùng thì còn lại saving.
Saving là nguồn lực để tái đầu tư cho chu kỳ sản xuất sau.
Vậy mà tiền saving lại đổ vào vàng.
Thì sẽ làm cho nền kinh tế hụt đi một nguồn lực phát triển.
Hiện người dân có tâm lý chạy theo giá vàng do giá không ngừng tăng.
Họ kỳ vọng giá sẽ còn lên nữa.
Và thường sốt ruột trước hiệu ứng đám đông.
Nên họ không có hứng thú với việc tích tiền để tái sản xuất nữa mà đi mua vàng.
Ông Trinh cho biết thêm.
Vàng càng tăng giá, người ta càng tin rằng vàng có thể đảm bảo an toàn cho tiền saving của họ.
Yếu tố tâm lý này khiến người dân đổ xô đi mua vàng.
Tiếp tục đẩy lực cầu tăng lên.
Tạo nên một vòng luẩn quẩn khiến vàng khó giảm giá.
Ông e ngại rằng dòng tiền có thể dùng để tái đầu tư sản xuất đã bị vàng thu hút.
Sẽ làm cho nền kinh tế chậm bước tiến.
Trong khi đó, phân tích về yếu tố vĩ mô.
Tiến sĩ Nguyễn Hồng Minh, giảng viên Đại học Kinh tế Quốc dân Hà Nội cho rằng.
Giá vàng tăng cao hút nguồn tiền lớn.
Trong ngắn hạn sẽ làm giảm giá trị của các hàng hóa, dịch vụ, kênh đầu tư khác so với vàng.
Các doanh nghiệp sản xuất bất động sản từ đó bị lu mờ, thậm chí là thua lỗ.
Điều này có thể gây ra tác động khiến các doanh nghiệp hạn chế sản xuất.
Tình trạng này nếu kéo dài sẽ khiến nguồn cung ít đi, dẫn đến giá thành sản phẩm tăng lên.
Ông Minh cho biết.
Giá vàng tăng lên có thể khiến giá cả hàng hóa tăng lên để tương xứng.
Từ đó khiến lạm phát tăng trong dài hạn và tác động đến nền kinh tế.
Ông nói thêm cần nhanh chóng có biện pháp ngăn chặn giá vàng đang tăng điên cuồng hiện nay.
Để giảm thiểu những tác động đến kinh tế.
Còn Phó giáo sư Tiến sĩ Ngô Trí Long nhận định.
Hệ lụy lớn nhất của hiện tượng giá vàng tăng cao và chênh lệch lớn với giá thế giới.
Là tình trạng buôn lậu vàng gia tăng.
Vàng buôn lậu được tuồn vào cửa hàng vàng nhỏ lẻ.
Người dân có thể mua phải vàng kém chất lượng.
Điều này gây thất thu thuế, chảy máu ngoại tệ.
Giá vàng tăng cao cũng tạo môi trường cạnh tranh không lành mạnh.
Ảnh hưởng đến nền kinh tế vĩ mô.
Giá vàng miếng gần đây tăng điên cuồng.
Bất chấp giá thế giới không có biến động và thậm chí đi xuống.
Vì thế, theo giới chuyên gia, đó là sự tăng giá bất thường.
Đã có nhiều chỉ đạo của Chính phủ, Thủ tướng, cơ quan quản lý về việc thanh tra thị trường vàng.
Xử lý mọi hành vi đầu cơ đẩy giá.
Nhưng các chuyên gia cho rằng điều này vẫn chưa đủ mạnh để kìm chân giá vàng.
Khi chưa có chế tài cụ thể và đủ mạnh.
Nhiều chuyên gia còn nghi ngại kịch bản giá vàng miếng SJC tăng vọt bất thường như hiện nay là có chủ ý.
Nhằm tạo thuận lợi cho kinh doanh vàng nhẫn.
Từ trước đến nay, giá vàng tăng được lý giải là do thiếu cung.
Nhưng đến khi đấu thầu để tăng cung thì kết quả cho thấy thị trường cũng không cần nguồn cung này.
Nhiều phiên đấu thầu đã bị hủy bỏ.
Trong khi hai phiên thành công chỉ bán được 6.800 lượng.
Ngoài ra, các chuyên gia cũng đặt.
Câu hỏi, có phải vì giá vàng không ảnh hưởng nhiều đến kinh tế?
Nên cơ quan quản lý chưa muốn bỏ nhiều dự trữ ngoại tệ để kéo giá vàng xuống thấp hơn.
Đồng thời cũng chưa mạnh tay dẹp loạn.
Phó giáo sư tiến sĩ Ngô Trí Long cũng nhận xét những bất cập trên thị trường vàng rất chậm được giải quyết.
Chứng tỏ sự chưa quyết liệt của các cơ quan ban ngành khi can thiệp vào thị trường này.
Nhiều phân tích chỉ ra rằng cơ chế quản lý thị trường vàng trong nước còn bất cập.
Thể hiện sự lỗi thời của Nghị định 24.
Chính phủ, Thủ tướng đã ra nhiều công điện yêu cầu bình ổn thị trường vàng.
Thực hiện nguyên tắc thị trường để quản lý, giảm bớt chênh lệch của giá vàng trong nước với giá vàng thế giới.
Tuy vậy đến nay, nút thắt này vẫn chưa được tháo bỏ.
Ông Long nói quan trọng là phải cấp bách thay thế Nghị định 24.
Việc cân nhắc sửa nghị định này đã được đưa ra các hội thảo, hội nghị một vài năm nay rồi mà vẫn chưa sửa được.
Nhiều chuyên gia cũng chỉ ra rằng giá vàng tăng một cách vô lý.
Ngoài yếu tố tâm lý của người dân chính là do sự độc quyền trên thị trường.
Thế độc quyền này từ lâu đã được cảnh báo nên dẹp bỏ.
Nhưng cơ quan quản lý vẫn chưa đưa ra được quyết định cuối cùng.
Thị trường vàng sẽ ổn định khi có chính sách ổn định, cùng với cơ chế giám sát chặt chẽ hơn.
Từ đó giảm hiện tượng đầu cơ, găm giữ và đẩy giá tăng phi lý, tạo sự minh bạch, phát triển bền vững.
Do đó, các cơ quan chức năng cần vào cuộc sớm nhất.
Nhằm khắc phục ngay tình trạng giá vàng miếng trong nước và giá vàng quốc tế chênh lệch ở mức cao.
Bảo đảm thị trường vàng hoạt động ổn định.
Mới đây, Phó Thủ tướng Chính phủ Lê Minh Khái đã chủ trì cuộc họp về các giải pháp quản lý thị trường vàng trong thời gian tới.
Sau khi nghe báo cáo số 141 BCNHNN ngày 8 tháng 5 của Ngân hàng Nhà nước Việt Nam.
Về các giải pháp quản lý thị trường vàng trong thời gian tới.
Và ý kiến các đại biểu tham dự cuộc họp, Phó Thủ tướng Chính phủ Lê Minh Khái kết luận.
Ngân hàng Nhà nước Việt Nam theo chức năng nhiệm vụ thẩm quyền đã triển khai các giải pháp quản lý thị trường vàng.
Tuy nhiên, tình hình chưa có nhiều chuyển biến.
Giá vàng miếng trong nước tiếp tục tăng.
Tình trạng chênh lệch cao giữa giá vàng miếng trong nước và giá vàng thế giới chưa được khắc phục.
Để tăng cường hiệu quả các giải pháp quản lý thị trường vàng trong thời gian tới.
Yêu cầu Ngân hàng Nhà nước Việt Nam và các bộ, cơ quan liên quan theo chức năng, nhiệm vụ, thẩm quyền được giao.
Tiếp tục thực hiện quyết liệt, nghiêm túc, đầy đủ hiệu quả các nhiệm vụ.
Giải pháp quản lý thị trường vàng cả trước mắt và lâu dài.
Theo ý kiến chỉ đạo của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ, lãnh đạo Chính phủ.
Tại các nghị quyết, công điện, chỉ thị và các văn bản có liên quan.
Nhất là thông báo số 160 TB VPCP ngày 11 tháng 4 năm 2024 của Văn phòng Chính phủ.
Trong đó tập trung thực hiện các nhiệm vụ và giải pháp.
Ngân hàng Nhà nước Việt Nam chủ trì phối hợp với các cơ quan liên quan.
Nghiên cứu, tiếp thu ý kiến các đại biểu dự họp khẩn trương rà soát.
Đánh giá toàn diện kết quả triển khai các giải pháp quản lý.
Thị trường vàng của Ngân hàng Nhà nước Việt Nam trong thời gian qua.
Diễn biến thị trường trong nước, quốc tế để theo thẩm quyền xem xét thực hiện kịp thời hơn.
Hiệu quả hơn các giải pháp, công cụ điều hành theo quy định của pháp luật.
Để ổn định, bình ổn ngay thị trường vàng theo mục tiêu đề ra.
Bảo đảm hiệu lực, hiệu quả sát với tình hình thực tiễn hoạt động của thị trường vàng.
Khắc phục ngay tình trạng giá vàng miếng trong nước và giá vàng quốc tế chênh lệch ở mức cao.
Bảo đảm thị trường vàng hoạt động ổn định, hiệu quả, lành mạnh, công khai, minh bạch, đúng quy định pháp luật.
Không để vàng hóa nền kinh tế và ảnh hưởng đến ổn định kinh tế vĩ mô, an ninh tài chính tiền tệ quốc gia.
Khẩn trương thực hiện ngay việc thanh tra kiểm tra chuyên ngành đối với thị trường vàng.
Hoạt động của các doanh nghiệp sản xuất, kinh doanh vàng, các cửa hàng, đại lý phân phối và mua bán vàng miếng.
Việc tuân thủ các quy định liên quan đến hoạt động sản xuất kinh doanh theo quy định.
Tại Nghị định số 24 NDCP ngày 3 tháng 4 năm 2021.
Quy định pháp luật về cạnh tranh và các quy định pháp luật có liên quan.
Báo cáo Thủ tướng Chính phủ kết quả trong tháng 5 năm 2024, không để chậm trễ hơn nữa.
Tăng cường công tác quản lý nhà nước đối với thị trường vàng theo đúng quy định pháp luật.
Quản lý chặt chẽ hoạt động sản xuất và kinh doanh vàng miếng.
Kịp thời chấn chỉnh và xử lý nghiêm các vi phạm trong sản xuất kinh doanh vàng miếng.
Nhất là các hành vi vi phạm pháp luật, buôn lậu, thẩm lậu.
Trục lợi, đầu cơ, thao túng, đẩy giá, cạnh tranh không đúng quy định.
Trường hợp có dấu hiệu vi phạm pháp luật kịp thời chuyển ngay hồ sơ đến Bộ Công an.
Và các cơ quan chức năng để xử lý theo quy định.
Tiếp tục rà soát kỹ lưỡng, đánh giá, tổng kết việc thực hiện Nghị định số 24 NDCP.
Ngày 3 tháng 4 năm 2012 để nghiên cứu, đề xuất các giải pháp, chính sách quản lý thị trường vàng.
Phù hợp với thực tiễn, đúng quy định pháp luật, có công cụ kiểm soát, quản lý hiệu quả, hiệu lực.
Đối với thị trường vàng và có chế tài xử lý nghiêm các hành vi vi phạm pháp luật.
Đối với hoạt động kinh doanh vàng.
Bộ Tài chính chủ trì phối hợp với Ngân hàng Nhà nước Việt Nam và các cơ quan có liên quan.
Theo chức năng nhiệm vụ được giao, khẩn trương thực hiện ngay các giải pháp quyết liệt, đồng bộ, hiệu quả.
Yêu cầu các doanh nghiệp, đơn vị kinh doanh vàng thực hiện nghiêm quy định về hóa đơn điện tử.
Trong hoạt động kinh doanh, mua bán vàng theo từng lần, kiên quyết không để chậm trễ.
Hoàn thành chậm nhất trong quý 2 năm 2024.
Các bộ Công an, Tài chính, Công thương, Kế hoạch và Đầu tư, Thông tin và Truyền thông, Khoa học và Công nghệ.
Tư pháp, thanh tra chính phủ, lực lượng biên phòng, thuế, hải quan, quản lý thị trường, cơ quan liên quan.
Đến quản lý nhà nước về cạnh tranh và các cơ quan liên quan theo chức năng nhiệm vụ được giao.
Chủ động thực hiện các nhiệm vụ giải pháp phù hợp, hiệu quả theo thẩm quyền và quy định pháp luật.
Phối hợp chặt chẽ với Ngân hàng Nhà nước Việt Nam trong việc quản lý, bình ổn thị trường vàng.
Bảo đảm hoạt động sản xuất kinh doanh vàng theo đúng quy định.
Tại Nghị định số 24 năm 2012 NDCP ngày 3 tháng 4 năm 2012 và các quy định khác có liên quan.
Kịp thời báo cáo cấp thẩm quyền các vấn đề vượt thẩm quyền phát sinh.
Văn phòng Chính phủ theo dõi, đôn đốc theo chức năng nhiệm vụ được giao.
Đến đây thời lượng của video cũng đã hết.
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại